Mới đây, tổ chức World Travel Awards đã công bố kết quả bình chọn giải thưởng khu vực châu Á.
Theo đó, Việt Nam vinh dự được bình chọn là điểm đến di sản hàng đầu châu Á.
Điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á và điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Việt Nam được bình chọn ở cả ba hạng mục này.
Một lần nữa, văn hóa di sản ẩm thực lại là những yếu tố nổi trội.
Mang lại những giải thưởng quốc tế danh giá cho du lịch của Việt Nam.
Điều này một lần nữa cho thấy sự ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng với việc kiểm soát tốt dịch, du lịch Việt Nam vẫn tạo được sự hấp dẫn riêng.
Khẳng định là điểm đến an toàn và hấp dẫn.